Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay trên giải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng 14 đến 17 độ Vĩ Bắc nối với một vùng áp thấp.
Lúc 1 giờ sáng ngày 18 tháng 9 có vị trí ở khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 120 độ Kinh Đông trên đảo Luzon, Philippines.
Gió mùa Tây Nam ở phía Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp có xu hướng hầu như ít di chuyển và ít có khả năng mạnh thêm do ảnh hưởng của dải hội tụ nhiệt đới với vùng áp thấp.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay ngày 18 tháng 9, ở vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây đến Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao 2 ba mét, biển động.
Trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.